Chỉ thị số 25 của Ban Bí thư đã đưa ra nhiều định hướng về phát triển y tế cơ sở trong tình hình mới.
Trong đó có những giải pháp cốt lõi nâng cao chất lượng nhân lực y tế cơ sở.
Đặt ra yêu cầu cao hơn về tư duy, trách nhiệm và hành động của cấp ủy Đảng.
Chính quyền và toàn bộ hệ thống chính trị đối với y tế cơ sở.
Nâng cao nhận thức về vai trò, vị trí và tầm quan trọng của y tế cơ sở.
Với nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu, sơ cấp cứu, khám chữa bệnh.
Quản lý sức khỏe cá nhân và bệnh không lây nhiễm.
Đòi hỏi cao hơn về chất lượng công tác lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra, giám sát.
Đối với công tác y tế cơ sở, tạo điều kiện cho mọi người dân được chăm sóc sức khỏe thường xuyên.
Ngay tại cộng đồng, hướng tới bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Trung tâm Y tế huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang hiện tại với cơ sở vật chất đang xuống cấp.
Số lượng giường bệnh chưa đủ đáp ứng nhu cầu khám điều trị bệnh cho người dân trên địa bàn.
Tuy nhiên, với nhiệm vụ khám chữa bệnh cho người dân.
Trung tâm đã thực hiện nâng cao tay nghề cho đội ngũ nhân viên y tế.
Và xây dựng đề án nâng cấp bệnh viện để được hỗ trợ nâng cấp cơ sở vật chất.
Hiện tại thì Trung tâm Y tế Lục Nam thì là đơn vị tự chủ chi thường xuyên về nhân công và chi về chi phí trực tiếp cho người bệnh. Thì.
Trong năm vừa qua thì trung tâm cũng đã đưa ra rất nhiều giải pháp.
Để tăng nguồn thu cho đơn vị, để đảm bảo cái chế độ chính sách cho cán bộ nhân viên.
Đặc biệt là lương và phụ cấp và những cái chi phí khác như trực rồi phẫu thuật thủ thuật.
Đặc biệt là trong năm vừa qua thì không có cách nào khác.
Nhân viên trung tâm y tế giá viện phí thì không thể thu thêm được.
Trung tâm sẽ tăng cái đáp ứng cái sự hài lòng của người bệnh.
Để đến với trung tâm khám chữa bệnh nhiều hơn, để tăng cái nguồn thu nhiều hơn.
Giống như Trung tâm Y tế huyện Lục Nam, Trung tâm Y tế huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Gặp rất nhiều khó khăn trong kinh phí đào tạo nguồn nhân lực.
Tuy nhiên vẫn phải nỗ lực trong công tác đào tạo.
Vì chất lượng nguồn nhân lực quyết định trực tiếp đến chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh.
Đối với lại cái vấn đề đào tạo ấy thì cái kinh phí mà cho đi đào tạo ở các cái trường đại học.
Rồi là các cái bệnh viện tuyến trên thì là kinh phí khá là đắt.
Chẳng hạn như là bây giờ chúng tôi đào tạo một cán bộ mà muốn thực hiện được một cái kỹ thuật kết hợp xương.
Thì cũng chi phí mất được khoảng vài chục triệu.
Đấy là cái chi phí học phí, thế còn chưa kể là cái tiền người ta ăn ở đi lại.
Thế mà để khắc phục cái vấn đề này thì thực ra là đơn vị cũng vẫn phải tìm những cái cơ sở.
Mà người ta đào tạo với cái giá mà nó.
Tương đối là phù hợp với đơn vị.
Vừa rồi thì chúng tôi cũng có một cái khắc phục nữa là động viên anh em đi học.
Nhưng mà theo cái phương châm là cá nhân cùng với lại đơn vị là cùng chịu hỗ trợ và chi trả chi phí.
Hàng năm thì chúng tôi đều có cái kế hoạch đào tạo nâng cao trình độ về chuyên môn.
Vì vậy là các khóa đào tạo thì chúng tôi đều đăng ký và sắp xếp lịch để.
Phân bổ bác sĩ giữa người đi học và người ở nhà làm sao cho nó phù hợp.
Sau khi mà được đào tạo về thì cái mong muốn lớn nhất là được trực tiếp các bác sĩ ở tuyến tỉnh.
Hoặc tuyến trung ương cầm tay chỉ việc.
Như vậy thì nó sẽ thuận lợi trong cái quá trình mà chúng tôi phát triển được cái kỹ thuật.
Và có thể triển khai thành thạo các kỹ thuật chuyên môn tại tuyến cơ sở.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang thời gian qua đã trở thành địa chỉ khám chữa bệnh tin cậy.
Của người dân trong tỉnh và các vùng lân cận.
Xác định chinh phục người bệnh bằng chất lượng.
Bệnh viện đã cải tiến quy trình khám bệnh, cải cách thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người bệnh đến khám chữa bệnh.
Đặc biệt, bệnh viện tăng cường đầu tư thêm các trang thiết bị máy móc.
Và xác định nâng cao chất lượng đào tạo nguồn nhân lực là then chốt.
Để phục vụ tốt hơn cho công tác khám chữa bệnh.
Đối với đa khoa tỉnh Bắc Giang thì cái việc xác định xây dựng một đội ngũ có nguồn nhân lực tốt.
Là một điều rất là quan trọng và đấy là một trong những cái nhiệm vụ trọng tâm của bệnh viện.
Chính vì thế chúng tôi trên căn cứ vào cái cơ sở năng lực thực tế của đội ngũ bác sĩ.
Trình độ chuyên môn của các bác sĩ, năng lực thực tế của các bác sĩ ở các khoa phòng.
Căn cứ vào cái nhu cầu khám chữa bệnh của người bệnh.
Chúng tôi thực hiện cái việc đào tạo trực tiếp liên kết với các cái bệnh viện và các trường đại học.
Ở tuyến trung ương như là Bệnh viện 108, Bệnh viện Tim Hà Nội, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và Trường Đại học Y Hà Nội.
Để đào tạo theo nhu cầu của bệnh viện và theo cái yêu cầu thực tiễn công tác khám chữa bệnh.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Đấy tôi cho rằng là một cái xu hướng rất là quan trọng và cần thiết.
Để phù hợp với điều kiện hoạt động của bệnh viện.
Những năm qua, tỉnh Bắc Giang luôn chú trọng đầu tư xây dựng, cải tạo.
Nâng cấp cơ sở vật chất và mua sắm trang thiết bị cho các cơ sở y tế trên địa bàn.
Góp phần chăm sóc sức khỏe ban đầu và nâng cao chất lượng đời sống cho người dân.
Việc tiếp nhận, chuyển giao và nhanh chóng triển khai làm chủ các gói kỹ thuật cao.
Kỹ thuật mới, hiện đại và chuyên sâu trong khám và chữa bệnh tại các tuyến y tế cơ sở.
Đã và đang tạo điều kiện cho người dân có cơ hội được tiếp cận.
Và hưởng các kỹ thuật cao trong chăm sóc sức khỏe.
Mang lại lợi ích thiết thực cho người bệnh.
Nhất là đối với bệnh nhân nghèo được tiếp cận với các dịch vụ y tế chất lượng ngay tại địa phương.
Theo đúng tinh thần của chỉ thị số 25 CTTVK của Ban Bí thư.
Về nâng cao chất lượng hoạt động của y tế cơ sở.
Tại Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội, xác định chất lượng nguồn nhân lực.
Đặc biệt là nhân lực y tế chất lượng cao là yếu tố quan trọng để khám chữa bệnh tốt hơn.
Để tạo nguồn nhân lực y tế có trình độ cao.
Bệnh viện đã chủ động xây dựng, thực hiện chính sách thu hút trong tuyển dụng.
Chính sách ưu đãi trong đào tạo đối với người có trình độ chuyên môn là cao.
Nâng cao trình độ chuyên môn cho nhân viên y tế.
Thì ngoài những cái nguồn của bệnh viện thu được.
Trích ra một phần để cử các bác sĩ, học kỹ thuật viên điều dưỡng đi học.
Học những trình độ sau đại học từ các cái cơ sở đào tạo trong nước.
Thì bệnh viện cũng có một cái sự hỗ trợ từ các cái nguồn học bổng.
Mà bệnh viện cũng xây dựng từ cái trình độ ngoại ngữ.
Tức là cái câu lạc bộ ngoại ngữ bệnh viện hoạt động rất là mạnh.
Khoảng từ năm 2019 đến nay, 5 năm nay.
Thì qua cái câu lạc bộ ngoại ngữ.
Bệnh viện tự bỏ tiền ra để cho nhân viên y tế học trong bệnh viện.
Và mời giáo viên về.
Ngoài ra thì khi mà có trình độ ngoại ngữ nhất định thì.
Bệnh viện cũng hướng cho có phòng hợp tác quốc tế của bệnh viện hoạt động rất là mạnh.
Hướng cho nhân viên tham gia vào các hiệp hội quốc tế.
Cũng như là tìm những cái nguồn học bổng để đi học ở nước ngoài. Đấy. Thì.
Đặc biệt trong năm vừa rồi.
Có khoảng gần 20 nhân viên y tế được đi đào tạo nước ngoài.
Từ các cái nguồn nguồn học bổng do chính các bạn ý tự tìm.
Hiện nay tại nhiều bệnh viện công.
Ngoài việc thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao.
Có nhiều chế độ tốt để giữ chân bác sĩ giỏi.
Nhiều bệnh viện tuyến cơ sở đặc biệt ưu tiên nhiều.
Cho đội ngũ y bác sĩ có trình độ sau đại học.
Ví dụ với người tốt nghiệp loại giỏi, loại xuất sắc của các ngành.
Bác sĩ đa khoa hệ 6 năm.
Dược sĩ đại học tình nguyện công tác lâu dài.
Tại các cơ sở y tế công lập.
Có mức hỗ trợ thu hút tuyển dụng cao hơn.
Được bổ sung nguồn thu nhập ngoài lương hoặc trả lương đúng theo yêu cầu.
Bên cạnh đó, các trường hợp được cử đi đào tạo sau đại học.
Được hỗ trợ 100% kinh phí đào tạo.
Hoặc theo hợp đồng do tỉnh hay bệnh viện ký kết.
Sau khi được cấp bằng tiến sĩ.
Bác sĩ chuyên khoa cấp 2 tiếp tục được hỗ trợ kinh phí.
Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa cấp 1.
Cũng được hỗ trợ thêm kinh phí để yên tâm hành nghề.
Cách làm trên đang thực hiện đúng.
Theo định hướng phát triển nguồn nhân lực y tế cơ sở của Bộ Y tế.
Trong thời gian tới, Bộ Y tế sẽ phối hợp rất là chặt chẽ.
Cùng với các địa phương để xây dựng và ban hành kế hoạch hành động.
Cũng như là xây dựng các chương trình dự án.
Và các giải pháp cốt lõi để thực hiện quy hoạch.
Trong đó đặc biệt chú trọng, thứ nhất là cái việc mà hoàn thiện khung chính sách.
Đặc biệt là với các chính sách về quản trị, về đầu tư cũng như là tài chính.
Và thứ hai là triển khai về chiến lược phát triển và đào tạo nhân lực y tế.
Làm sao để nhân lực y tế đảm bảo về số lượng.
Và chất lượng thì ngày càng được.
Nâng cao cũng như cơ cấu và phân bổ hợp lý.
Với phương châm đón đầu nguồn nhân lực chất lượng cao.
Hàng năm nhiều bệnh viện cũng có các chương trình cử đi đào tạo ngắn hạn.
Dài hạn, học tập chuyển giao kỹ thuật tại các bệnh viện đầu ngành tuyến trung ương.
Đồng thời chủ động liên kết với các trường đại học y khoa danh tiếng trên cả nước.
Để thu hút bác sĩ trẻ có trình độ cao về công tác.
Theo các chuyên gia y tế, đa dạng hóa hình thức đào tạo.
Đã góp phần nâng cao số lượng và chất lượng nguồn nhân lực y tế.
Từ đó tăng cường năng lực, xây dựng hệ thống y tế chất lượng, hiệu quả và hội nhập quốc tế.
Những nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Y tế 360 ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.